Cùng ngày, Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương đang củng cố hồ sơ xử lý đối với một cơ sở massage ở khu phố Thạnh Hòa B, An Thạnh, thành phố Thuận An do có nữ nhân viên thoát y phục vụ khách.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện tại một số phòng của cơ sở này có các nhân viên nữ thoát y phục vụ khách đến sử dụng dịch vụ massage.
Làm việc với cơ quan chức năng, đại diện cơ sở chưa xuất trình được giấy tờ pháp lý liên quan đến hoạt động kinh doanh, không thực hiện đầy đủ các quy định về trách nhiệm đảm bảo an ninh trật tự khi tiến hành hoạt động ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện, không xuất trình được hợp đồng lao động của 11 nhân viên đang làm việc tại đây.
Công an thành phố Thuận An đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với ba nhân viên về hành vi khiêu dâm, đồng thời củng cố hồ sơ xử lý đối với cơ sở này theo đúng quy định.
công an thành phố thuận an đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với ba nhân viên về hành vi khiêu dâm đồng thời củng cố hành chính đối với cơ sở này theo đúng quy định